Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 17 năm 2020, sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 105 ngày 14 tháng 9 năm 2017 của Chính phủ về kinh doanh rượu.
Trong đó thì nghị định bổ sung chương 2A vào sau chương 2, kinh doanh rượu có độ cồn dưới 5,5 độ.
Cụ thể, bổ sung quy định điều kiện sản xuất rượu có độ cồn dưới 5,5 độ, gồm doanh nghiệp, hợp tác xã, liên hiệp hợp tác xã hoặc hộ kinh doanh được thành lập theo quy định của pháp luật.
Tuân thủ các quy định của pháp luật về an toàn thực phẩm, đăng ký với phòng kinh tế hoặc phòng kinh tế và hạ tầng thuộc Ủy ban nhân dân cấp huyện nơi thương nhân đặt cơ sở sản xuất.
Trường hợp có thay đổi nội dung đã đăng ký phải thực hiện đăng ký bổ sung.
Nghị định cũng bổ sung quy định điều kiện nhập khẩu rượu có độ cồn dưới 5,5 độ, đáp ứng các điều kiện nêu trên.
nghị định cũng bổ sung quy định điều kiện nhập khẩu rượu có độ cồn dưới năm năm độ đáp ứng các điều kiện nêu trên